Liên quan đến vụ các đối tượng cướp tài sản của nữ công nhân vệ sinh môi trường xảy ra vào dạng sáng ngày 3 tháng 8 vừa qua.
Sau hơn 2 ngày truy bắt, Công an quận Nam Từ Liêm đã phối hợp cùng Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Và các đơn vị chức năng bắt giữ được toàn bộ đối tượng trong nhóm cướp này.
Các đối tượng này đa phần còn rất trẻ nhưng đã lên kế hoạch rất rõ ràng cho vụ cướp cũng như việc tẩu tán tăng vật sau đó.
Vụ việc cướp xe máy của nữ công nhân vệ sinh môi trường xảy ra cách đây không lâu trên địa bàn quận Nam Từ Liêm thì cho đến thời điểm hiện tại.
Công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành bắt giữ được toàn bộ các ổ nhóm, các đối tượng trong ổ nhóm thực hiện vụ cướp ngày hôm đó.
Điều đặc biệt là ngoài 4 đối tượng chính trực tiếp thực hiện hành vi cướp trong đêm ngày hôm đó.
Thì còn có hai đối tượng khác đã được điều tra mở rộng và bắt giữ liên quan đến việc không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm và hỗ trợ tẩu tán tăng vật sau vụ cướp.

Sau khi bọn em tìm, bọn em nhờ một số người liên lạc được với bọn em đọc những người comment ở trên mạng thì thấy là có cô ở gần Tân Mỹ, có số điện thoại cô thì bọn em quyết định là sẽ mang đi giả tận nơi, nhưng mà gọi cô thì thuê bao.
Thế nên bọn em là vứt ở gần đấy, có một cô lao công cũng ở gần đấy, bọn em trả cho cô gần đấy.
Trực tiếp thực hiện vụ cướp gồm 4 đối tượng Lê Minh Khánh, Trương Thiên Bình, Bùi Quý Dương và Trịnh Minh Hiếu.
Hai đối tượng hỗ trợ che giấu tẩu tán tăng vật sau vụ án gồm Nguyễn Huy Hoàng và Lê Thùy Trang.
Tất cả các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 17 đến 21 nhưng đã có hành vi rất manh động và lên kế hoạch rõ ràng.
Đó là tranh thủ thời gian giãn cách xã hội, các tuyến đường vắng người qua lại rất thuận lợi để thực hiện hành vi cướp tài sản có tổ chức.
Tuổi đời toàn là từ 2000 đến 2002, 2003, các đối tượng hoạt động hành vi phạm tội là rất manh động.
Và cái việc mà gây án thì các đối tượng là hoạt động lưu động, nên là khi bất kể gặp với người nào có sơ hở là có điều kiện là các đối tượng đều gây án và mục đích để chiếm đoạt tài sản để tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra bắt giữ thì tổ công tác gặp rất nhiều khó khăn. Thứ nhất là cái thời điểm giãn cách xã hội.
Việc thu thập nhân chứng cũng như là quá trình điều tra thì nó gặp khó khăn.
Trước đó vào rạng sáng ngày 3 tháng 8, camera an ninh của nhà dân đã ghi lại toàn bộ hành vi cướp xe của nhóm đối tượng này.
Điều đáng nói là dù nữ công nhân vệ sinh môi trường đã rất khẩn thiết xin các đối tượng.
Nhưng ổ nhóm này vẫn bất chấp để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngay lập tức, đoạn clip đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận và xã hội.